Thưa quý vị, còn tại tỉnh Đắk Lắk vào trưa ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Ea Kar cho biết.
Trên địa bàn huyện vừa ghi nhận 6 em học sinh tại 4 trường học đã dương tính với sars cov hai.
Hàng trăm em học sinh khác và giáo viên phải cách ly tập trung tại trường để phòng chống dịch bệnh.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, một học sinh lớp 2A, trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai, thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Em này có yếu tố dịch tễ liên quan đến bố được xác định nhiễm COVID-19.
Ngay trong buổi chiều ngày 28 và sáng ngày 29 tháng 10, Ban giám hiệu nhà trường đã phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Ea Kar.
Tiến hành truy vết và tổ chức xét nghiệm cho 813 em học sinh và giáo viên của nhà trường.
Tất cả đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Riêng đối với 38 em học sinh lớp 2A và giáo viên chủ nhiệm.
Đã được cách ly tập trung tại trường. Do các em còn nhỏ, cơ quan chức năng đã cho phép 35 phụ huynh ở lại để chăm sóc.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì nhà trường đã ngay lập tức kích hoạt cái hoạt động của tổ phòng chống dịch.
Tính đến thời điểm hiện tại thì nhà trường có 21 phòng để tổ chức cách ly cho 38 em học sinh được xác định là F1.
Nhà trường đã chia số phụ huynh và số học sinh vào 21 phòng để đảm bảo giãn cách về khoảng cách để tránh lây nhiễm chéo trong nhà trường.
Cũng trong ngày 28 tháng 10.
Tại trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân ở xã Cư Giang, huyện Ea Ca.
Cũng ghi nhận thêm hai em học sinh lớp 1 và lớp 4 mắc covid mười chín.
Ngay sau khi phát hiện, các cơ quan chức năng đã nhanh chóng phối hợp với chính quyền địa phương.
Truy vết, xét nghiệm và tổ chức cách ly tập trung cho những trường hợp liên quan đến các ca bệnh.
Riêng hơn 100 em học sinh và giáo viên của trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân được cách ly tập trung tại trường.
Thực hiện sự chỉ đạo của ban chỉ đạo huyện Eka.
Ban chỉ đạo thị trấn Ea Kar đã thực hiện.
Công tác là truy vết và thực hiện tuyên truyền cho bà con nhân dân trên hệ thống loa truyền thanh.
Đối với những khu vực mà có ca F0 đã thực hiện công tác phong tỏa.
Trên cơ sở là sự hướng dẫn của Trung tâm Y tế huyện và ban chỉ đạo huyện.
Đến trưa nay, qua kiểm tra nhanh.
Ngành chức năng huyện Ea Kar tiếp tục ghi nhận thêm 3 em học sinh khác dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có hai em học sinh lớp 3 của trường tiểu học Hà Huy Tập.
Và một em học sinh lớp 7 của trường trung học cơ sở Hòa.
Hoa Thám. Ngành chức năng cũng đã cách ly hàng trăm học sinh và giáo viên liên quan tại trường.